Để góp phần giải quyết khó khăn về nhà ở cho giáo viên, Công đoàn Giáo dục Việt Nam vừa bàn giao và đưa vào sử dụng nhà ở công vụ cho giáo viên xã Canh Tân, huyện Thạch An, tỉnh Cao Bằng.
Đây là một trong những hoạt động tích cực thể hiện sự quan tâm của các cấp công đoàn ngành giáo dục với những giáo viên vùng sâu vùng xa, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Cao Bằng.
Cách thành phố Cao Bằng 17 km nhưng Canh Tân là một trong những xã khó khăn nhất của huyện nghèo Thạch An.
Nơi đây đời sống của giáo viên còn gặp nhiều khó khăn.
Trường mầm non Canh Tân có 144 học sinh, 8 điểm trường, 13 giáo viên. Hầu hết các cô giáo đều ở những huyện xa về đây công tác.
Trước đây giáo viên phải ở nhờ nhà dân hoặc ở nhờ trong trường tiểu học, vừa xa nơi làm việc, chật chội, thiếu thốn mọi bề.
Nỗi vất vả đó đã được san sẻ và vơi đi phần nào với sự giúp đỡ của Công đoàn Giáo dục Việt Nam.
Em rất là vui mừng khi nhận được nhà công vụ do.
Do Công đoàn Giáo dục Việt Nam tài trợ thì được một nhà công vụ rất là khang trang đẹp đẽ này.
Thì sang năm em sẽ đưa con lên để học ở đây và mẹ sẽ yên tâm công tác hơn khi hai mẹ con được ở gần nhau.
Công trình nhà công vụ có tổng diện tích 140 m2, gồm 3 phòng ở.
Có công trình phụ khép kín trị giá 500 triệu đồng đã hoàn thành và đưa vào sử dụng.
Mang lại những động lực mới cho cán bộ giáo viên.
Vùng sâu vùng xa ở Cao Bằng. Cùng với nhà ở, một số trang thiết bị thiết yếu như giường, quạt, tivi, téc nước.
Cũng được tài trợ nhằm đảm bảo cho các cô giáo yên tâm công tác, góp phần phục vụ tốt hơn sự nghiệp trồng người nơi cùng khó canh tân.
Công đoàn Việt Nam đã triển khai cái cuộc vận động hỗ trợ cho vùng sâu vùng xa từ năm 1993 đến nay.
Và đã xây dựng được hơn 1.000 nhà công vụ.
Chúng tôi sẽ cùng với toàn ngành và toàn xã hội huy động thêm nguồn lực để hỗ trợ cho giáo dục vùng sâu vùng xa.
Làm cho các thầy cô giáo ở đây có thể yên tâm công tác, chăm lo cho sự nghiệp giáo dục.
Thực sự có lên đây thì chúng tôi mới chứng kiến được cái điều kiện ăn ở sinh hoạt của các cô giáo vùng cao rất là khó khăn.
Xây dựng nhà công vụ cho giáo viên ở vùng cao này rất là ý nghĩa và hết sức thiết thực cho đoàn viên công đoàn.
Tôi thấy đây là thực hiện đúng cái chủ trương của Tổng Liên Đoàn.
Vì lợi ích đoàn viên, chăm lo cho lợi ích đoàn viên để tạo cái điều kiện ăn ở có thể tốt nhất để bản thân các cô yên tâm.
Công tác và cống hiến cho cái sự nghiệp giáo dục và đào tạo.
Năm học 2016 2017 vừa đi qua, các hạng mục cuối cùng của công trình nhà công vụ cũng đang gấp rút hoàn thành.
Năm học mới cũng sắp đến, nhà công vụ cho giáo viên vùng sâu vùng xa sẽ sớm phát huy công năng tạo điều kiện tốt nhất cho giáo viên vùng sâu vùng xa.
Vơi bớt những khó khăn trong cuộc sống để tiếp tục sự nghiệp chồng người.